Là nơi đang chịu tác động nặng nề trong cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel.
Giải Gaza cần lượng viện trợ nhân đạo khổng lồ, khoảng 100 xe tải mỗi ngày.
Con số này do các nguồn tin Liên Hợp Quốc đưa ra vào ngày 18 tháng 10.
Điều phối viên cứu trợ khẩn cấp của Liên Hợp Quốc Martin Griffiths cho biết.
Một lượng lớn xe tải đang tham gia hoạt động cứu trợ tại dải Gaza.
Nhưng thực tế cần tới 100 xe mỗi ngày.
Theo ông Griffiths, nhu cầu viện trợ ở dải Gaza đã rất lớn.
Ngay cả trước khi bất ổn leo thang do bùng phát xung đột giữa phong trào Hamas.
Kiểm soát vùng lãnh thổ này và Israel.
Ông Griffiths bày tỏ hy vọng trong vài ngày tới có thể bắt đầu triển khai chương trình viện trợ thiết yếu.
Ông lưu ý rằng Liên Hợp Quốc, bao gồm cơ quan cứu trợ người tị nạn Palestine.
Hiện có khoảng 14 nhân viên tại dải Gaza để hỗ trợ phân phối hàng cứu trợ.
Các tuyên bố trên được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo.
Washington sẽ gửi 100 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ nhân đạo cho dân thường ở Gaza và bờ Tây.
Đồng thời cho biết Israel cam kết sẽ không chặn nguồn cung cấp hàng hóa cứu trợ nhân đạo.
Qua cửa khẩu Rafah ở biên giới giữa Gaza và Ai Cập, phía nam dải Gaza.
Cùng ngày 18 tháng 10, chính phủ Ireland công bố gói viện trợ nhân đạo ngay lập tức trị giá 13 triệu euro.
Tương đương 13,7 triệu đô la Mỹ dành cho người Palestine.
Gói viện trợ mới này sẽ nâng khoản đóng góp của Ireland cho các cơ quan Liên Hợp Quốc.
Để hỗ trợ người Palestine, gần gấp đôi mức ấn định ban đầu cho năm nay là 16 triệu euro.